Thưa quý vị, Cục Đường sắt Việt Nam đang lấy ý kiến về quy hoạch các tuyến ga đường sắt.
Khu vực đầu mối thành phố Hà Nội. Điểm mới trong quy hoạch là đề xuất tuyến đường sắt.
Tốc độ cao Bắc Nam tiếp cận tới ga Hà Nội thay vì ga Ngọc Hồi, bởi theo đơn vị tư vấn.
Nếu bố trí ga đầu tại Ngọc Hồi cách trung tâm thành phố khoảng 10 km thì sẽ làm giảm.
Tính hấp dẫn trong việc thu hút hành khách. Được kỳ vọng là trục xương sống của hệ thống.
Đường sắt quốc gia. Chính vì vậy, mọi đề xuất xung quanh dự án này đều thu hút sự quan tâm.
Của dư luận, cư dân mạng ngày hôm nay sẽ tổng hợp một số ý kiến.
Đường sắt tốc độ cao Bắc Nam được kỳ vọng là trục xương sống của hệ thống đường sắt quốc gia.
Là trục vận tải chủ đạo về hàng hóa, hành khách. Chính vì vậy, mọi đề xuất xung quanh dự án này.
Đều thu hút sự quan tâm của dư luận. Trong đó có đề xuất điểm xuất phát của đường sắt tốc độ cao.
Bắc Nam là ga Hà Nội, thay vì ga Ngọc Hồi như quy hoạch trước đây. Theo đơn vị tư vấn, nếu điểm xuất phát.
Là ga Hà Nội sẽ tăng tính hấp dẫn, thu hút hành khách, đặc biệt là ở phía bắc sông Hồng.
Ngay lập tức, đề xuất này cũng đã nhận được những ý kiến trái chiều của cộng đồng mạng.
Ga Hà Nội là hợp lý, đi ra nước ngoài nhiều.
Tôi thấy đường sắt tốc độ cao đặt ở trong nội đô hiệu quả với dân cư và du lịch.
Là khách nước ngoài, bạn không muốn phải chuyển tuyến hoặc đi lại phức tạp, gây thêm tốn kém.
Không cạnh tranh được với phương tiện khác như xe buýt hay sân bay.
Đặt điểm đầu ở ga Hà Nội là hợp lý. Khu vực đó cũng đâu quá đông đúc, đi từ phố cổ ra cũng gần.
Đi từ các quận khác cũng tiện, lại có sẵn hệ thống xe buýt nội thành và xe buýt sân bay đỗ ngay trước cổng.
Sắp tới có cả metro đang xây dựng ngay trước mặt, vô cùng thuận tiện.
Nếu chuyển sang ga Ngọc Hồi sẽ cần lượng lớn phương tiện để vận chuyển khách từ nội đô ra đó.
Càng tăng áp lực cho những tuyến đường huyết mạch như Giải Phóng.
Tuy nhiên, đặt ở ga Hà Nội phải làm nghiêm việc đón trả khách của xe buýt, taxi, xe ôm.
Nếu không, chắc chắn sẽ tắc đường.
Việc đặt ga xuất phát ở ga Hà Nội sẽ kéo theo nhiều bất cập.
Nhà ga đường sắt cao tốc cần có hạ tầng.